Thực trạng đường cát trắng nhập lậu vào thị trường Phú Yên và các tỉnh miền Trung đang diễn biến phức tạp.
Đường được các đối tượng tìm mọi cách để tiêu thụ với giá rẻ, làm một số tỉnh có thế mạnh sản xuất đường khó có thể cạnh tranh được.
Trước tình hình trên, lực lượng quản lý thị trường các tỉnh miền Trung đang tổng lực ra quân kiểm soát tình trạng buôn bán kinh doanh mặt hàng này.
Theo Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên, khó khăn nhất trong việc phát hiện kinh doanh đường nhập lậu hiện nay.
Vì đa số ở những điểm có giấy phép kinh doanh chỉ mua bán nhỏ lẻ một vài bao, rồi san ra từ nửa cân đến 1 cân để bán cho người tiêu dùng.
Còn những điểm kinh doanh số lượng lớn nhưng không có giấy phép kinh doanh thì họ thường cất giấu kỹ.
Đường nhập lậu không phải đóng thuế nên khi nhập về Phú Yên chỉ có giá hơn 10.000 đồng một kg.
Trong khi các nhà phân phối lớn mua tại các nhà máy trong tỉnh gần 11.700 đồng một kg.
Thời gian gần đây, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên liên tục bắt giữ các vụ vận chuyển mua bán đường cát trắng số lượng lớn.
Có nguồn gốc từ Thái Lan nhưng không có giấy tờ hợp pháp.
Các vụ vận chuyển rất khó phát hiện nếu không được kiểm soát thường xuyên.
Người ta thường là nhập đường của nước ngoài vào với cái giá rẻ.
Và người ta là sang cái bao bì của công ty đường nào của Việt Nam ấy, người ta bán.
Thứ hai, vận chuyển là một lần ít ít vậy đó.
Chứ mà nhiều lần. Cái thứ ba là người ta vận chuyển vào các cái ngày thứ bảy, chủ nhật mà các cơ quan chức năng thí dụ không làm việc.
Để bình ổn thị trường hàng hóa từ nay đến Tết Nguyên đán, trong đó nổi lên là đường cát trắng.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên đang tiếp tục cắt cử thêm lực lượng kiểm tra trên các tuyến quốc lộ.
Các cửa hàng kinh doanh đường lớn để truy xuất nguồn gốc.
Đồng thời thành lập đoàn kiểm tra liên ngành kiểm tra trên diện rộng theo kiến nghị của các nhà máy đường trong tỉnh.
Góp phần cạnh tranh lành mạnh, giải quyết lượng đường tồn kho, chuẩn bị bước vào vụ thu mua mía cho nông dân.